Quán triệt sâu sắc và thực hiện các nghị quyết chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Tổng tham mưu về xây dựng bộ đội đặc công hải quân theo hướng chính quy, tinh nhuệ, tiến lên hiện đại.
Trong năm 2017, Bộ Tư lệnh Hải quân có nhiều giải pháp thiết thực, tập trung đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện, rèn nghiêm, an toàn và làm chủ trong mọi tình huống.
Sẵn sàng chiến đấu, xứng đáng là một lực lượng chiến đấu đặc biệt tinh nhuệ của quân đội, cùng hướng tới nhiệm vụ chính trị bảo vệ chủ quyền biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lữ đoàn Đặc công Hải quân 126.
Năm nay mới 19 và là một tân binh mới quê ở Thanh Hóa, từ nhỏ chiến sĩ Phạm Lê Phương Nam đã có ước mơ lớn lên được trở thành một chiến sĩ hải quân.
Nuôi dưỡng ước mơ cho đến ngày tốt nghiệp xong lớp 12, Nam không thi trường đại học mà em đã tình nguyện viết đơn xin vào quân ngũ với ý chí quyết tâm vững tay súng bảo vệ Tổ quốc.
Từ nhỏ ước mơ của tôi đã trở thành một người đã muốn trở thành một người lính lính biển bảo vệ Tổ quốc. Năm 2016, Lữ đoàn Đặc công Hải quân 126 luôn bám sát phương châm huấn luyện cơ bản, thiết thực, vững chắc, hoàn thành 100% chương trình huấn luyện cho các đối tượng.
Kết quả kiểm tra 100.
năm hai nghìn mười bảy lữ đoàn đặc công hải quân một trăm hai mươi sáu luôn bám sát phương châm huấn luyện cơ bản thiết thực vững chắc hoàn thành một trăm linh chương trình huấn luyện cho các đối tượng
kết quả kiểm tra một trăm linh chương trình huấn luyện cho các đối tượng
kết quả kiểm tra một trăm linh chương trình huấn luyện cho các đối tượng
Giúp chiến sĩ mới cọ sát với thực tiễn huấn luyện.